Với những lần trước, việc trúng thầu cung cấp 150.000 tấn gạo 25% tấm cho Philippines lần này.
Không có chút tác động nào đến thị trường lúa gạo trong nước.
Giá lúa gạo tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long vẫn tiếp tục rớt giá mạnh.
Lý giải nguyên nhân của sự sụt giảm giá gạo trong tháng này.
Đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho rằng.
Mặc dù trúng thầu cung cấp 150 tấn gạo.
Nhưng lượng gạo trúng thầu quá nhỏ so với nguồn dự trữ lúa gạo hiện tại.
Kể từ sau sự kiện Brexit với biên độ lên tới 3%.
Ngay sau đó vào sáng ngày 5 tháng 10, giá vàng trong nước đã giảm sâu từ 500.000 đến gần 800.000 đồng một lượng.
Và vẫn tiếp tục giảm thêm ở những phiên giao dịch kế tiếp.
Trong buổi sáng ngày 5 tháng 10, giá vàng SJC tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn liên tục giảm.
Và tới 13 giờ cùng ngày xuống tới mức 35,29 triệu đồng một lượng mua vào.
Và 35,54 triệu đồng một lượng bán ra.
So với phiên giao dịch trước đó, giá vàng đã giảm tới gần 800 đồng mỗi lượng.
Trong khi đó, tại tập đoàn vàng bạc đá quý Doji, giá vàng miếng SJC được niêm yết mua vào 35,36 triệu đồng một lượng.
Bán ra 35,48 triệu đồng một lượng.
Đây là mức giảm rất mạnh của giá vàng trong nhiều ngày qua.
Theo các chuyên gia, việc giá vàng trong nước cũng như quốc tế giảm mạnh bắt nguồn từ lo ngại.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tăng lãi suất trong tháng 12.
Hai tới. Thứ hai thì một chủ tịch.
Của một Fed thì cũng đã tuyên bố và khuyến nghị rằng là Fed nên có cái chính sách là thắt chặt dần.
Chính sách tiền tệ và xóa dần và tăng dần cái chính sách lãi suất lên.
Thì đấy nó là những yếu tố mà nó không thuận lợi được cho vàng.
Vì khi đấy thì thứ nhất là nó sẽ kiểm soát được vấn đề lạm phát.
Thứ hai nữa là nó cũng không.
Nó cũng chứng tỏ cho thấy rằng là nền kinh tế Mỹ đã có những cái dấu hiệu ổn định.
Và khi kinh tế ổn định và không có lạm phát cao.
Thì vàng là thường sẽ.
Sẽ khó có thể được tăng.
Trong những phiên giao dịch tiếp theo, giá vàng trong nước tiếp tục giảm nhẹ.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Lượng khách đến giao dịch tại các tiệm vàng không lớn.
Khác hẳn với thời điểm giá vàng tăng mạnh khi sự kiện Brexit xảy ra.
Điều này phản ánh tình trạng dè dặt của nhà đầu tư cũng như của người dân.
Khi các yếu tố tác động lên giá vàng trong thời gian tới đều không rõ ràng.
Tại thời điểm hiện tại nó có nhiều những cái dấu hiệu cho thấy rằng là.
Thị trường vàng cần phải quan sát thêm.
Bởi vì thông thường vàng sẽ phụ thuộc vào cái vấn đề liên quan đến.
Thứ nhất là vấn đề lạm phát.
Mà hiện tại thì lạm phát thì không phải là cao.
Thứ hai nữa là phụ thuộc vào các cái rủi ro.
Rủi ro ở đây bao gồm có rủi ro kinh tế và rủi ro chính trị.
Rủi ro chính trị thì chủ yếu những vấn đề liên quan đến bầu cử ở tại Mỹ.
Còn rủi ro kinh tế thì phụ thuộc rất nhiều vào cái việc là.
Anh sẽ rời khỏi châu Âu như thế nào và tình hình kinh tế Trung Quốc ra sao.
Do đó rằng là hiện tại thì chưa có những dấu hiệu.
Để mà hỗ trợ được trong giá vàng trong ngắn hạn.
Ở thời điểm này, giá vàng trong nước dù đã giảm sâu.
Vẫn cao hơn giá vàng thế giới trên 1,4 triệu đồng mỗi lượng.
Biến động mạnh của giá vàng cũng khiến chênh lệch giữa giá mua và giá bán gia tăng lên.
Hiện tại, mức chênh lệch đã lên tới xấp xỉ 2 triệu đồng mỗi lượng.
Trên điện thoại di động đã âm thầm móc túi của người dùng.
Điện thoại số tiền lên tới 230 tỷ đồng.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi Nhịp sống kinh tế điểm lại những diễn biến chính của vụ việc.
Theo công bố của Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Từ tháng 1 năm 2013 đến tháng 3 năm 2014.
Nhiều khách hàng của Viettel, Mobifone, Vinaphone, Vietnamobile.
Do không biết mình đang dùng dịch vụ của Samedia hợp tác với nhà mạng trên cung cấp.
Nên đã bị mất số tiền gần 230,5 tỷ đồng.
Ngày 20 tháng 9, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Đã công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính với công ty Samedia số tiền là 55 triệu đồng.
Ngay sau đó, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã gửi công văn yêu cầu bốn nhà mạng Viettel, Mobifone, Vinaphone và Vietnamobile.
Cùng ba đơn vị cung cấp nội dung là công ty cổ phần đầu tư Acom.
Công ty cổ phần truyền thông VMG và công ty cổ phần truyền thông Gapit.
Trả lời về hướng xử lý, xem xét trách nhiệm trong vụ việc này.
chậm nhất vào ngày bốn tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Tuy nhiên, tới tận ngày 5 tháng 10, lãnh đạo Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Khẳng định vẫn chưa nhận được câu trả lời của bất kỳ nhà mạng hay nhà cung cấp nội dung nào.
Ngoài ra, cả Samedia, ba nhà cung cấp nội dung và bốn nhà mạng.
Đều chưa có động thái nào nhận trách nhiệm hoặc một phần trách nhiệm trong vụ việc này.
Vẫn chưa có đơn vị nào từ nhà mạng tới đơn vị cung cấp.
Đầu số cho Samedia đứng ra nhận toàn bộ hoặc một phần trách nhiệm.
Trong khi đó, số tiền 230 tỷ đồng của người dùng điện thoại đã bị mất.
Và Samedia chỉ bị phạt số tiền rất nhỏ là 55 triệu đồng.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với luật sư Trương Thanh Đức.
Giám đốc công ty luật Basico để tìm hiểu rõ hơn.
Về trách nhiệm của các bên liên quan trong vụ việc này.
Lời đầu tiên xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình Nhịp sống kinh tế của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, dư luận hiện nay đang rất bức xúc.
Trước việc công ty Samedia cấu kết với các đối tác cung cấp dịch vụ tin nhắn quảng cáo.
Cho người tiêu dùng trong nước, sau đó lại âm thầm trừ tiền của họ.
Tuy nhiên, các nhà mạng Việt Nam lại chỉ dừng hợp đồng với công ty này.
Sau khi sự việc được phanh phui.
Tới thời điểm hiện tại, tức là đã quá 2 ngày so với thời hạn phải báo cáo bộ.
Mà bốn nhà mạng này vẫn chưa báo cáo.
Vậy thì có thể hiểu đó là sự lúng túng trong quản lý cung cấp dịch vụ giá trị gia tăng của các nhà mạng.
Họ hoàn toàn có thể và phải báo cáo ngay.
Trước cái sự việc mà nghiêm trọng gây bức xúc cho dư luận, thiệt hại cho người tiêu dùng rất lớn thế này.
Nhưng có lẽ là vì cái cơ chế nó không mạnh mẽ cho nên là họ có thể chần chừ.
Và không loại trừ khả năng là họ đang tìm cách họ lý giải, họ bào chữa.
Họ tìm cách họ bảo vệ họ trước cái sự việc mà đã rõ ràng là sai trái như thế này.
Và cũng thể hiện cái việc là cái cơ chế quản lý, cơ chế hành chính của mình.
Nó không nghiêm túc khi mà yêu cầu của bộ, cơ quan quản lý trực tiếp như thế.
Cơ quan nhà nước như thế mà.
Các doanh nghiệp không chịu báo cáo đúng hạn, không chịu báo cáo theo yêu cầu.
Khi mà lấy tiền của người tiêu dùng, của người khác.
Ngoài ý muốn của họ, thông qua cái trực tiếp, gián tiếp.
Thông qua cái bán hàng hay là bán dịch vụ.
Ngoài ý muốn thì đương nhiên nó là một cái hành vi phạm pháp.
Và với một cái quy định của pháp luật của chúng ta hiện nay.
Với cái thủ đoạn mà gian dối đánh lừa người tiêu dùng như thế.
Thì chỉ cần là chiếm đoạt một vài triệu đồng thôi thì đã là phạm tội rồi.
Trường hợp này là hàng trăm tỷ đồng.
Thì nó có dấu hiệu rất rõ của cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vậy thì có thể truy thu số tiền mà Samedia đã móc túi của người tiêu dùng hay không?
Nguyên tắc là đã chiếm đoạt, đã lấy số tiền trái phép của người tiêu dùng.
Hoàn toàn ngoài ý muốn của người ta, hoàn toàn là vi phạm pháp luật.
Thì phải có trách nhiệm là hoàn lại toàn bộ, bồi thường toàn bộ cái thiệt hại đã gây ra cho người tiêu dùng.
Đấy là cái trách nhiệm dân sự.
Còn với nhà nước thì nhẹ thì sẽ xử phạt vi phạm hành chính.
Còn nặng và trong trường hợp này thì có những dấu hiệu của tội phạm.
Thì có lẽ là cũng phải xem xét khởi tố điều tra để xem xem là có cần thiết.
Có nên xử lý về hình sự hay không.
Thưa ông, Sammedia đã móc túi của người sử dụng tới 230 tỷ.
Đây là một số tiền rất lớn, tuy nhiên lại chỉ bị xử phạt hành chính có 55 triệu.
Mức phạt này liệu có thỏa đáng và đủ sức răn đe đối với các công ty này hay không?
Còn nếu chỉ dừng lại ở xử phạt vi phạm hành chính thì tôi nghĩ rằng là nó là chế tài quá nhẹ.
Với cái số lợi người ta thu được rất nhiều.
Như thế mà chỉ xử phạt một số tiền rất ít thì nó sẽ rất bất công.
Nó sẽ không có tác dụng ngăn chặn tác dụng.
Loại trừ răn đe những trường hợp vi phạm khác.
Và trên thực tế thì cũng đã có nhiều cái trường hợp xảy ra như thế này.
Thưa ông, để ngăn ngừa những cái vi phạm tương tự như thế.
Cần bổ sung những cái quy định gì cho pháp luật hiện nay?
Pháp luật của chúng ta có lẽ là một trong những cái nó rất bất hợp lý.
Khi mà luật xử phạt vi phạm hành chính là chỉ cho phép một hành vi vi phạm.
Là xử phạt tối đa 2 tỷ đồng.
Trong khi đó.
Những việc vi phạm gây ra thiệt hại, chiếm đoạt, làm lợi bất chính.
Có thể lên đến hàng trăm tỷ như thế này.
Thì đáng nhẽ pháp luật phải xử phạt theo cái tỷ lệ vi phạm.
Theo cái giá trị vi phạm, theo cái giá trị mà người ta chiếm đoạt.
Và không những chỉ bằng cái giá trị đấy mà thậm chí còn phải gấp nhiều lần cái giá trị đấy.
Thì như vậy thực sự mới có tác dụng là phòng ngừa.
Tác dụng răn đe, tác dụng loại trừ những cái vi phạm tương tự.
Và đồng thời nếu như mà có những dấu hiệu về hình sự.
Thì cũng cần phải xem xét nhất.
Là cái bộ luật mới bây giờ đấy là không những là xử lý hình sự cá nhân.
Mà xử lý hình sự cả một cái pháp nhân.
Nhưng rất đáng tiếc là bộ luật hình sự mới thì chưa áp dụng.
Luật xử lý vi phạm hành chính bây giờ thì với cái mức độ xử phạt rất là thấp.
Cho nên là một trong những cái yêu cầu đòi hỏi bây giờ là.
Cần phải xem xét sửa đổi, hoàn thiện, thay đổi những chế tài.
Trong cái quy định của luật hành chính cũng như là luật hình sự.
Để làm sao có thể ngăn chặn, có thể xử lý thích đáng những trường hợp vi phạm tương tự.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình Nhịp sống kinh tế. Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau. Cảm ơn sự chú ý quan tâm theo dõi của quý vị.